Vào sáng nay, lực lượng chức năng đang tiến hành các công đoạn cuối cùng để đưa trụ bê tông lên mặt đất.
Sau đó, lực lượng công binh của quân khu 9 sẽ tiến hành cắt bê tông để giải cứu cháu bé.
Vào lúc 9 giờ sáng nay, lực lượng cứu hộ đang tiến hành hoàn thành các công đoạn để gắn cáp vào trụ bê tông.
Và khi đạt được yêu cầu sẽ tiến hành đưa trụ bê tông lên.
Sau khi trụ bê tông được đưa lên thì lực lượng công binh sẽ tiến hành thăm dò và cắt bê tông để cứu cháu bé.
Như vậy, đến thời điểm này đã hơn 90 giờ trôi qua từ khi cháu bé gặp nạn, lực lượng cứu hộ vẫn đang nỗ lực hết.
Xuyên đêm với quyết tâm cao nhất để cứu cháu bé.
Trong đêm qua, quân khu 9 cũng đưa thêm hai máy cắt trụ bê tông công suất lớn từ thành phố Hồ Chí.
Từ thành phố Cần Thơ về đến hiện trường để thực hiện cắt trụ bê tông khi được nhấc lên.
Việc cắt thử, tính toán thời gian và phương án an toàn cũng được lực lượng quân khu tiến hành ngay trong đêm.
Sau 15 ngày xét xử và nghị án, sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và 35 bị cáo.
Trong vụ án xảy ra tại công ty AIC, trong đó bị cáo Nhàn cùng 7 bị cáo khác đang bỏ trốn, bị tuyên vắng mặt.
Quá trình diễn ra phiên tòa cho thấy cơ quan tố tụng có đủ căn cứ xác định bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Đã chỉ đạo các bị cáo là nhân viên dưới quyền thực hiện quy trình 70 bước để thông thầu, gian lận đấu thầu.
Và trúng 16 gói thầu tại dự án Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Bị cáo Nhàn còn chỉ đạo lập các công ty quân xanh giúp AIC trúng thầu, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 152 tỷ đồng.
Các bị cáo Trần Đình Thành, cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai, Đinh Quốc Thái, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai và Bồ Ngọc Thu, cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Đã nhận hối lộ hơn 43 tỷ đồng từ bà Nhàn và công ty AIC để giúp doanh nghiệp này tham dự.
Và trúng 16 gói thầu mua sắm thiết bị y tế tại dự án Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Tại phần đề nghị mức án, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị tòa sơ thẩm tuyên phạt cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai Trần Đình Thành.
Từ 10 đến 11 năm tù về tội nhận hối lộ. Cùng tội này, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đinh Quốc Thái bị đề nghị từ 9 đến 10 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu chủ tịch công ty AIC đang bị truy nã, bị đề nghị 16 đến 17 năm tù về tội đưa hối lộ.
Đến 15 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Tổng hợp hình phạt Viện Kiểm sát đề nghị với bị cáo Nhàn là 30 năm tù.
Liên quan đến vụ Việt Á và vụ chuyến bay giải cứu, với vụ Việt Á, hiện nay cơ quan chức năng đã khởi tố 29 vụ với 102 bị can.
Còn vụ chuyến bay giải cứu đã khởi tố 39 bị can.
Nhiều khả năng là sẽ còn bị can, số bị can sẽ tăng trong thời gian tới.
Đây là thông tin được Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an đưa ra tại họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2023.
Tại cuộc họp, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Đối với vụ Việt Á, cơ quan điều tra sẽ cố gắng phấn đấu để kết thúc điều tra trong quý 1 năm 2023.
Về con số, đối với vụ Việt Á, hiện nay cơ quan chức năng đã khởi tố 29 vụ với 102 bị.
Còn đối với vụ chuyến bay giải cứu, hiện đã khởi tố 39 bị can.
Về số tiền đã kê biên phong tỏa, các bị can nộp để khắc phục hậu quả.
Thì vụ Việt Á hiện nay là 1.670 tỷ đồng và vụ chuyến bay giải cứu là 80 tỷ đồng.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết rất nhiều khả năng là sẽ còn bị can, số bị can sẽ tăng lên trong thời gian tới.
Liên quan đến sai phạm của các trung tâm đăng kiểm, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Riêng Công an tp Hồ Chí Minh đã ra lệnh khám xét 12 trung tâm kiểm định.
Khởi tố 6 vụ án với 43 bị can cho các tội danh nhận hối lộ, môi rời hối lộ và giả mạo trong công tác.
Đặc biệt, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết có giám đốc trung tâm kiểm định không biết chữ.
Không đọc được chữ, khai chỉ học đến lớp 3 cách đây 50 năm.
Sáng qua, lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng đã bàn giao Huỳnh Văn Đôn và Đặng Hàn Quốc Việt.
Cùng trú tại quận Hải Châu cho công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng xử lý theo quy định.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, lực lượng 911 phát hiện Đôn và Việt điều khiển xe máy.
Cùng một đoàn xe máy phóng nhanh vượt ẩu, tiến hành ra hiệu lệnh dừng xe.
Nhưng hai thanh niên không những không chấp hành mà còn dùng súng, pháo bắn nhiều phát.
Về phía tổ công tác để khiêu khích rồi phóng xe bỏ chạy.
Được biết, trước đó Đôn và Việt đã từng bị lực lượng 911 tạm giữ.
Xử lý về hành vi không chấp hành hiệu lệnh của người điều khiển giao thông.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp truy tố đối tượng Võ Trọng Nhuần, 57 tuổi.
Trú tại xã Ekeli, huyện Grong Park về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Lê Khánh Hoàng, 51 tuổi.
Trú tại xã Ea Mút, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 10 tháng 6 năm 2022.
Tại nhà của một người quen ở xã Ea Cơ Mút, huyện Eka.
Nhuần và ông Hoàng có tổ chức uống rượu với nhau.
Sau đó giữa hai người xảy ra mâu thuẫn to tiếng.
Sẵn có men rượu trong người, Nhuần đã lấy dao đâm liên tiếp.
Hai nhát vào vùng bụng và lưng ông Hoàng.
Khiến nạn nhân bị thương tật năm mươi bốn.
Tòa án nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Vừa đưa ra xét xử bị cáo Huỳnh Tấn Huy.
Trú tại phường Tam Thuận, quận Thanh Khê.
Về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 7 tháng 2.
Khi thấy bố mẹ đi vắng, Huy đột nhập vào phòng ngủ.
Trộm cắp giấy tờ và chìa khóa xe ô tô của mẹ.
Rồi điều khiển xe chạy vào núi Thành, Quảng Nam.
Đem cầm cố xe ô tô và giấy tờ.
Được 130 triệu đồng dùng để ăn chơi tiêu xài.
Khi bố mẹ Huy về thì phát hiện bị mất xe ô tô cùng giấy tờ.
Nên trình báo lên cơ quan công an.
Tòa nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã tuyên phạt Huỳnh Tấn Huy 7 năm tù.
Về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, tỉnh Lai Châu có gần 300 km đường biên giới.
Tiếp giáp với nước bạn Lào, với nước bạn Trung Quốc.
Địa bàn rừng núi, giao thông đi lại cách trở.
Đời sống của người dân còn nhiều khó khăn.
Lợi dụng đặc điểm đó thì nhiều đối tượng đã chọn địa bàn giáp biên.
Để mua bán vận chuyển ma túy.
Vì thế, Lai Châu được xác định là một trong những địa bàn.
Phức tạp về ma túy trong khu vực Tây Bắc.
Và cuộc chiến với loại tội phạm này của lực lượng công an ở đây.
Vẫn còn nhiều thách thức.
Cuối tháng 11 năm 2022, Công an tỉnh Lai Châu.
Triệt phá thành công một chuyên án ma túy.
Thu giữ 40 bánh heroin.
Đây là số lượng heroin thu giữ lớn nhất.
Trên địa bàn tỉnh Lai Châu từ trước đến nay.
Bắt đối tượng Sùng A Giống khi đang móc nối.
Mang số ma túy này bán qua biên giới.
Chúng tôi đánh giá rằng trong thời gian gần đây thì.
Các đối tượng lợi dụng cái địa bàn của tỉnh Lai Châu.
Để tiến hành vận chuyển ma túy.
Sang các địa bàn phụ cận và đặc biệt sang Trung Quốc.
Công an tỉnh đã phá rất nhiều chuyên án.
Truy quét, bắt giữ rất nhiều đường dây.
Tội phạm mua bán trái phép ma túy.
Cái khó khăn lớn nhất.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Đó là địa bàn của chúng tôi là giáp Trung Quốc.
Và hai là số người nghiện còn nhiều.
Theo thống kê trên 6.000 người nghiện.
Và đặc biệt là cái cơ sở cai nghiện tập trung.
Còn rất hạn chế.
Khu vực biên giới của tỉnh Lai Châu.
Vừa là địa bàn tiêu thụ.
Vừa là địa bàn trung chuyển ma túy.
Địa bàn trồng cây thuốc phiện.
Phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm ma túy.
Rất tinh vi, xảo quyệt.
Ở tất cả các khâu liên lạc, vận chuyển.
Mua bán, cất giấu.
Vì thế, lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy.
Ở đây đã tăng cường nhiều biện pháp.
Đấu tranh với loại tội phạm này.
Ngay tại các khu vực biên giới.
Không để ma túy thẩm lậu vào nội địa.
Lực lượng chuyên trách đấu tranh.
Về phòng chống ma túy.
Như biên phòng, hải quan.
Lực lượng công an.
Ở tỉnh Lai Châu.
Còn rất mỏng so với cái địa hình.
Cũng như là địa giới hành chính.
Của Lai Châu.
Cái thứ ba nữa là.
Cái phương thức.
Thủ đoạn của các đối tượng.
Mua bán ma túy trên địa bàn Lai Châu.
Đặc biệt là khu vực biên giới.
Cũng rất là tinh vi.
Và thường xuyên thay đổi phương thức thủ đoạn.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Phải nghiên cứu rất kỹ, đưa ra những cái kế hoạch.
Những cái kế sách.
Để làm sao đấu tranh có hiệu quả.
Và đặc biệt là.
Chúng tôi hiện tại là.
Cũng tham mưu.
Củng cố hệ thống.
Chính trị cơ sở.
Đẩy mạnh đấu tranh.
Với loại tội phạm này.
Trong mười tháng từ đầu năm 2022 đến nay.
Công an tỉnh Lai Châu đã tiến hành.
Điều tra làm rõ khoảng gần 500 vụ án ma túy.
Khởi tố trên 600 bị can.
Số lượng ma túy thu giữ lớn nhất.
Là 80 kg heroin.
Gần 10 kg ma túy tổng hợp.
Hơn 500 cây thuốc phiện.
Những kết quả này đã góp phần.
Ngăn chặn nguồn cung ma túy.
Gian đe, phòng ngừa tội phạm ma túy.
Tại địa bàn trọng điểm Tây Bắc.
Và củng cố niềm tin của nhân dân.
Đối với lực lượng công an.
Thưa quý vị.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Vừa ký ban hành chỉ thị số 01.
Về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong tình hình mới.
Chỉ thị cho biết.
Mục tiêu đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Phải ngăn chặn, đẩy lùi, tiến tới.
Chấm dứt xảy ra cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Làm chết người do nguyên nhân chủ quan.
Trong thời gian tới.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ.
Ban ngành, cấp ủy, chính quyền các địa phương.
Chỉ đạo tổ chức thực hiện tốt.
Một số nhiệm vụ giải pháp trọng tâm sau.
Đổi mới tư duy nhận thức.
Phương pháp, cách tiếp cận và tổ chức.
Thực hiện trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Phù hợp với yêu cầu tình hình mới hiện nay.
Xử lý trách nhiệm người đứng đầu cấp ủy.
Chính quyền địa phương nếu để các cơ sở.
Có nguy cơ cháy nổ cao hoạt động.
Khi chưa đảm bảo điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và để xảy ra các vụ cháy.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Tập trung ra soát, sửa đổi, bổ sung.
Hoàn thiện chính sách pháp luật về công tác.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đáp ứng kịp thời yêu cầu thực tiễn.
Phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo đồng bộ.
Thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Tiếp tục đổi mới về nội dung.
Hình thức công tác tuyên truyền.
Xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Tăng cường nguồn lực đầu tư cho công tác.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Xây dựng trang bị cơ sở vật chất, hậu cần.
Cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu rà soát, sửa đổi bổ sung.
Các tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đảm bảo phù hợp với tình hình mới.
Thực hiện nghiêm việc thẩm định.
Cấp phép xây dựng đối với các công trình.
Thuộc đối tượng thẩm duyệt, thiết kế.
Về phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là.
Các cơ sở chuyển đổi công năng.
Có nguy cơ cháy nổ cao, cơ sở tập trung.
Đông người như quán bar, karaoke.
Nhà cao tầng.
Liên quan đến vụ giải cứu cháu bé.
Bị lọt trong lòng cọc bê tông ở Đồng Tháp.
Cho đến nay thì các lực lượng thi công cứu hộ.
Vẫn đang tích cực khẩn trương.
Công tác giải cứu cháu bé gặp nạn.
Và tất cả các phương tiện, thiết bị, nhân lực.
Được huy động tối đa cho công tác cứu hộ.
Trong buổi sáng và trưa ngày hôm nay.
Lực lượng thi công cứu hộ đã tạm dừng.
Phương pháp khoan xoáy nước.
Tiếp tục tiến hành khoan guồng xoắn.
Và đang thực hiện ở độ sâu đáy.
Cọc bê tông khoảng 34 mét.
Do điều kiện địa chất phức tạp.
Nên công tác cứu nạn cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Dự kiến sau khi hoàn thành công tác khoan.
Làm mềm đất, lực lượng cứu hộ sẽ cho.
Tiến hành nhổ cọc bê tông.
Trong sáng ngày hôm nay, Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Xây dựng, Ban Quản lý Dự án Mỹ Thuận.
Cùng các chuyên gia, lực lượng công an, quân đội.
Đã được tăng cường hỗ trợ thêm cho công tác cứu hộ.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Bộ Công an.
Cũng có mặt tại hiện trường.
Trần Vũ Đạt quê ở Sóc Trăng.
Một đối tượng trong nhóm gồm ba thanh niên.
Tham gia truy sát hai thanh niên.
Trong rạng sáng ngày 3 tháng 1.
Đã bị công an tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Trong sáng ngày 4 tháng 1, lực lượng công an.
Đã đưa Đạt đến xác định lại hiện trường vụ việc.
Hiện tại cơ quan điều tra vẫn đang lấy lời khai của Đạt.
Hai thanh niên còn lại vẫn đang được.
Cơ quan công an truy tìm.
Theo hình ảnh camera ghi lại.
Khoảng 1 giờ 11 phút, anh Nguyễn Hoàng Long.
Trú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Điều khiển xe máy chở theo một người bạn.
Lưu thông trên đường Nguyễn Văn Tiết.
Phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì bất ngờ lao vào vệ đường và đâm vào gốc cây bên đường.
Người bạn bị thương, còn anh Long.
Ngã xuống vỉa hè tử vong.
Ngay lúc đó có hai chiếc xe máy chạy đến.
Một nhóm thanh niên khoảng ba người.
Lao xuống dùng hung khí tấn công bạn của anh Long.
Hiện tại người bạn của anh Long bị thương nặng.
Vẫn đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên trong thời gian vừa qua.
Đã xuất hiện tình trạng thanh thiếu niên.
Điều khiển xe mô tô lạng lách đánh võng.
bốc đầu xe gây mất an ninh trật tự.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Công an tỉnh đã triển khai các biện pháp.
Phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đây là hình ảnh.
Một nhóm thanh thiếu niên tụ tập.
Điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Lạng lách đánh võng.
Đi bằng một bánh bốc đầu xe.
Trên tuyến đường Thái Nguyên, chợ Mới.
Gây mất an ninh trật tự.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã nhanh chóng xác minh vụ việc.
Thu thập tài liệu chứng cứ điều tra.
Và ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng về tội gây dối trật tự công cộng.
Còn đây là ba trường hợp thanh thiếu niên.
Bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Lập biên bản và xử phạt vi phạm hành chính.
Số tiền hơn 5 triệu đồng.
Về hành vi bốc đầu xe mô tô.
Đi ngược chiều, gây mất trật tự an toàn.
Giao thông. Tại cơ quan công an.
Các trường hợp này đã thừa nhận hành vi.
Bốc đầu xe, quay lại hình ảnh video clip.
Sau đó đăng lên mạng xã hội.
Trên thực tế thì.
Chúng ta thấy rằng là.
Đối tượng là.
Thanh thiếu niên, thậm chí là.
Chưa đủ tuổi cũng đã tiến hành.
Cũng đã thực hiện nhiều hành vi.
Vi phạm các cháu.
Nhận thức nó chưa được đầy đủ.
Nhiều trường hợp thì.
Các cháu là tự.
Bạn bè của mình, thậm chí là tự mình.
Đăng tải lên.
Các trang mạng xã hội.
Với cái mục đích chính là.
Quảng bá cho những.
Người khác biết được là mình thực hiện.
Hành vi đó.
Trong các vụ bốc đầu xe.
Lạng lách đánh võng được lực lượng công an.
Xác minh làm rõ thời gian qua.
Đối tượng chủ yếu là thanh thiếu niên.
Chơi bời lêu lồng, thậm chí là bỏ học.
Các đối tượng thường xuyên tụ tập.
Thực hiện hành vi vi phạm gây mất.
An ninh trật tự, mất an toàn cho người.
Tham gia giao thông. Thông qua.

Để chủ động ngăn chặn các hành vi vi phạm trên tuyến giao thông, nhất là các hành vi.
Lạng lách đánh võng, bốc đầu xe mô tô.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Trật tự, cảnh sát 114.
Cảnh sát cơ động tiếp tục triển khai.
Các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Qua đây cũng là bài học cảnh tỉnh.
Cho các gia đình cần phải quan tâm.
Quản lý chặt chẽ con em của mình.
Tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Liên quan đến vụ việc xây dựng gần 500 căn nhà.
Trái phép, Công an tỉnh Đồng Nai đề nghị.
Những người đã ký hợp đồng mua nhà ở tại dự án này.
Trình báo để được bảo vệ.
Quyền lợi chính đáng.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang tiến hành.
Điều tra tin báo tội phạm về các.
Hành vi vi phạm quy định về sử dụng đất đai.
Quản lý nhà ở và thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án.
Khu dân cư Tân Thịnh, xã Đồi Sáu.
huyện Trảng Bom.
Dự án khu dân cư Tân Thịnh do công ty.
Cổ phần Đầu tư LDG.
Công ty LDG số.
104/4 ấp Hòa Bình, xã Giang Điền.
Huyện Trảng Bom làm chủ đầu tư.
Bước đầu công an xác định chủ đầu tư.
Đã thi công một số hạng mục nhà ở, hạ tầng.
Kỹ thuật khi chưa hoàn thiện các thủ tục.
Pháp lý theo quy định.
Nhằm đảm bảo quyền lợi cho người dân, Công an tỉnh Đồng Nai.
Đề nghị những khách hàng từng giao dịch.
Với công ty LDG liên quan đến dự án.
Khu dân cư Tân Thịnh liên hệ cơ quan.

Khu phố 1 phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai để trình báo và gặp.
Điều tra viên Nguyễn Trọng Lực.